Vào chiều qua, trước sự chứng kiến của Ban chỉ đạo 389 thành phố Hải Phòng, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với Cục Hải quan Hải Phòng.
Và các cơ quan chức năng đã tiến hành mở kẹp trì một container chứa ngà voi được nhập lậu bằng đường biển.
Vào đầu tháng 1 năm 2023, từ thông tin nghiệp vụ, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phối hợp với Cục Hải quan Hải Phòng.
Xác minh lô hàng chứa ngà voi được vận chuyển từ nước ngoài về tập kết tại cảng quốc tế Lạch Huyện, Hải Phòng.
Các đơn vị đã thống nhất tăng cường công tác kiểm tra qua hệ thống máy soi chiếu của hải quan.
Và xác định container số TRHU 6895812 có dấu hiệu nghi vấn là ngà voi được trà trộn vào hàng hóa.
Sau khi mở kẹp trì container, lực lượng chức năng phát hiện một số lượng lớn ngà voi gồm 117 khúc.
Với tổng trọng lượng khoảng 490 kg được trộn lẫn vào sừng bò nuôi nhập khẩu.
Hiện vụ việc đang được Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và Cục Hải quan thành phố Hải Phòng.
Tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra xác minh.
và xử lý theo quy định.